Thưa quý vị, do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, năm nay ngày khai hội Chùa Hương được lùi thời gian và tổ chức chính thức khai hội vào ngày hôm qua, ngày 16 tháng 2.
Bên cạnh công tác chuẩn bị đón khách của ban quản lý khu di tích, lực lượng công an xã Hương Sơn nói riêng và huyện Mỹ Đức nói chung cũng triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự tại chùa Hương một cách nhanh chóng và kỹ càng.
bên cạnh công tác chuẩn bị đón khách của ban quản lý khu di tích lực lượng công an xã hương nói riêng và huyện mỹ đức nói triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự tại chùa hương một cách nhanh chóng và kỹ cả
Năm nay do tình hình dịch bệnh nên là thấy nó cũng vắng hơn mọi năm.

Các quán bán hàng về đeo tình hình đeo khẩu trang và nhắc khách là phải tuân thủ 5K. Hôm nay mình đi từ Hưng Yên lên chùa Hương để dự lễ hội ạ. Mình cảm thấy công tác giữ trật tự rất là tốt và phòng chống dịch cũng rất là tốt ạ. Và xung quanh khu vực thì được lực lượng.
Với địa hình đặc thù của bến đò Suối Yến, lượng khách vào ngày đầu khai hội tăng lên.
Vì vậy, việc tuyên truyền về đảm bảo an toàn giao thông đường thủy cũng thường xuyên được lực lượng công an nhắc nhở.
Những thuyền bè không đảm bảo an toàn hay trở quá số người quy định cũng sẽ bị xử lý nghiêm.
Lực lượng công an chúng tôi quyết tâm năm nay sẽ làm một cách là nghiêm túc.
Kể cả từ trên bộ cũng như là dưới lòng suối Yến.
Sẽ khắc phục tất cả các tình trạng những năm trước là đò thuyền hoạt động.
Để làm sao là phục vụ cũng như là đảm bảo công tác an ninh trật tự ở khu vực chùa Hương này được tốt hơn.
Theo ban tổ chức, từ ngày hôm nay, 16 tháng Giêng âm lịch, khi chùa khai hội, mở cửa đón khách trở lại.
Lượng du khách thập phương sẽ tăng lên.
Vì vậy lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường.
Kiểm tra, xử lý nghiêm những vi phạm và phòng ngừa các tệ nạn xã hội.
Bên cạnh đó, 100% hộ kinh doanh dịch vụ tham gia cam kết đảm bảo vệ sinh môi trường.
An toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống cháy nổ, đảm bảo một mùa lễ hội văn minh, an toàn.